Theo số liệu Tổng cục Thống kê vừa công bố, lượng khách quốc tế đến nước ta trong tháng 4 chỉ đạt 26.200 lượt người.
Giảm tới 98% so với cùng kỳ năm trước. Do Việt Nam tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong khoảng 30 ngày từ giờ ngày 18 tháng 3 để phòng chống dịch COVID-19.
Tính chung 4 tháng đầu năm nay, khách quốc tế đến nước ta đạt 3,7 triệu lượt người, giảm 37,8% so với cùng kỳ.
Trong đó khách đến từ châu Á như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, Malaysia đạt 2,69 triệu lượt người.
Chiếm 72,7 tổng số khách quốc tế, nhưng lại giảm mạnh 40,3 so với cùng kỳ.
Chỉ có khách đến từ Campuchia, Lào tăng, khách đến từ châu Âu, châu Mỹ đều giảm.
Trong đó giảm mạnh nhất là các thị trường Anh, Pháp, Đức, Mỹ.
Hiện một số công ty du lịch đã bắt đầu tái khởi động hoạt động kinh doanh, lên kế hoạch xây dựng tour kích cầu để đón khách trở lại.